Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hai bị cáo gồm Huỳnh Tuấn Duy.
Về tội giết người và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng và Nguyễn Thanh Tùng về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 2 tháng 8 năm 2022, tại quán bia Club 139 trên đường Trần Đại Nghĩa.
Thuộc phường 4 thành phố Vĩnh Long, nhóm bạn của Duy xảy ra đánh nhau với nhóm của Nguyễn Ngọc Phát.
Làm bạn của Duy bị thương. Tức giận, Duy nhờ Tùng trở về nhà lấy khẩu súng rulo đi tìm nhóm của Phát.
Để trả thù, Duy đã dùng súng bắn vào nhóm thanh niên kia khiến hai người bị thương.
Sau đó Tùng và Duy bỏ trốn đến ngày 3 tháng 8 năm 2022 thì ra đầu thú tại công an thành phố Vĩnh Long.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Huỳnh Tấn Duy 22 năm tù, bị cáo Nguyễn Thanh Tùng 12 năm tù.
Lên Sơn La mua ma túy về để bán kiếm lời, hai đối tượng Phạm Tuấn Linh và Đinh Thị Bích Ngọc.
Cùng chú tại phường Đồng Tiến, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Đã bị công an huyện Vân Hồ của tỉnh Sơn La phát hiện và bắt giữ tại khu vực bản Co Lóng, xã Lóng Luông.
Tăng vật thu giữ gồm 963 viên ma túy tổng hợp, tức là 97,25 gram, hơn 58 gram heroin.
Một xe ô tô, ba điện thoại di động, 1 triệu đồng cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận lên Sơn La mua số ma túy trên về Hòa Bình bán kiếm lời.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Được biết, Linh từng có hai tiền án, trong đó có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Vừa mới chấp hành xong án phạt tù vào năm 2020, nay lại tiếp tục tái phạm.
Hách tài khoản Facebook để lừa đảo hơn 500 bị hại, năm đối tượng Nguyễn Quang Đức, Trần Lê Quang Vũ.
Lê Phước Thành, Nguyễn Xuân Dụng cùng chú tại tỉnh Quảng Trị và Trần Việt Long.
Trú tại tỉnh Vĩnh Phúc đã bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng tạm giữ hình sự.
Thời gian qua, Công an thành phố Đà Nẵng đã nhận được tin báo của nhiều bị hại về việc bị các đối tượng.
Hách tài khoản Facebook chiếm quyền sử dụng rồi mạo danh nạn nhân để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua đấu tranh bước đầu, các đối tượng khai nhận từ tháng 10 năm 2022 đến nay.
Bằng thủ đoạn hách tài khoản Facebook, nhóm này đã lừa hơn 500 bị hại trên cả nước.
Chiếm đoạt số tiền gần 5 tỷ đồng, vụ việc đang được mở rộng điều tra.
Công an huyện Bảo Thắng vừa bắt quả tang 5 đối tượng có hành vi đánh bạc bằng hình thức.
Sóc đĩa tại khu vực đồi câu của Đặng Văn Phong trú tại xã Xuân Quang, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Khoảng 16 h ngày 20 tháng 6, khi đang đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Năm đối tượng Trần Văn Thành, Phạm Thu Hiền, Nguyễn Tiến Chiến, Đỗ Văn Giang và Khương Thị Thượng.
Đã bị công an huyện Bảo Thắng bắt quả tang.
Tăng vật thu giữ là hơn 46 triệu đồng, một bộ bát đĩa, 4 quân vị, một bộ bài, 5 điện thoại di động cùng nhiều vật chứng khác.
Với hành vi cướp giật tài sản, Lê Văn Khánh trú tại huyện Định Quán của tỉnh Đồng Nai.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mỏ Cày Bắc, tỉnh Bến Tre khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó vào ngày 16 tháng 6, Khánh chạy xe máy từ huyện Châu Thành đến xã Thanh Tân, huyện Mỏ Cày Bắc để thăm người thân.
Trên đường đi, Khánh thấy bé gái 9 tuổi đi bộ trên cổ có đeo dây chuyền vàng đã áp sát giật dây chuyền rồi tẩu thoát về hướng thành phố Bến Tre.
Phát hiện sự việc, người dân địa phương đã truy đuổi và bắt giữ Khánh cùng tang vật bàn giao cho cơ quan công an. Thưa quý vị và các bạn, thúc đẩy hợp tác nâng cao năng.
Lực cảnh sát giao thông đường thủy Việt Nam. Đó là một trong những nội dung trọng tâm của cuộc hội đàm giữa Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và Tư lệnh Cơ quan Cảnh sát biển Hàn Quốc Kim Jong Uk diễn ra vào sáng ngày hôm nay 21 tháng 6 tại Hà Nội. Cùng dự có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an. Chào mừng Tư lệnh Kim Jong Uk và đoàn đại biểu Cơ quan Cảnh sát biển Hàn Quốc tới làm việc với Bộ Công an Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, đây là cơ hội quan trọng để hai bên cùng trao đổi, cụ thể hóa các phương hướng hợp tác giữa hai cơ quan.
Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, trên cơ sở kết quả buổi làm việc giữa hai cơ quan vào tháng 4 năm 2023.
Hai bên đã tích cực trao đổi phối hợp để nhanh chóng triển khai các chương trình kế hoạch hợp tác đi vào thực chất hiệu quả.
Bản ghi nhớ hợp tác giữa Bộ Công an nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát biển Đại Hàn Dân Quốc.
Mà hai bên sẽ ký kết sắp tới sẽ là điểm nhấn trong triển khai chương trình hành động, triển khai quan hệ đối tác.
Chiến lược toàn diện của hai nước, là cột mốc quan trọng trong việc xác lập những cam kết lâu dài của hai cơ quan.
Về những lĩnh vực hai bên cùng quan tâm.
Bộ Công an Việt Nam đánh giá cao việc Cảnh sát biển Hàn Quốc quyết định tài trợ tàu tuần tra cho Bộ Công an Việt Nam.
Điều này thể hiện sự quan tâm hỗ trợ lẫn nhau trong hợp tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm xuyên quốc gia.
Tăng cường năng lực tìm kiếm cứu nạn cho lực lượng cảnh sát Bộ Công an Việt Nam.
Về phía Hàn Quốc, Tư lệnh Kim Jong Uk khẳng định sẽ thúc đẩy hoàn thành các nội dung hợp tác trọng điểm giữa hai bên.
Trước mắt đẩy nhanh tiến độ hoàn thành các thủ tục để sớm bàn giao tàu tuần tra cho Bộ Công an Việt Nam.
Đồng thời đề xuất chính phủ Hàn Quốc cung cấp những hỗ trợ kỹ thuật bảo dưỡng đi kèm tàu tuần tra.
Tiến hành trao đổi đoàn các cấp để nắm bắt thực tế tình hình hoạt động của Cảnh sát biển Hàn Quốc và Cảnh sát giao thông đường thủy Việt Nam.
Từ đó đề ra các kế hoạch hợp tác cụ thể nhằm đưa hợp tác hai bên ngày càng có chiều sâu, tương xứng với tiềm năng hợp tác của hai cơ quan.
Kỷ niệm 98 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam, vào sáng nay, Trung tướng Lê Tấn Tới.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Và Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới thăm và chúc mừng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Chúc mừng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Trong thời gian qua đã có những bước tiến vượt bậc trên nhiều lĩnh vực, nhất là chuyển đổi số.
Trung tướng Lê Tấn Tới biểu dương đội ngũ những người làm báo Công an Nhân dân đã có nhiều nỗ lực trong công tác thông tin tuyên truyền sâu rộng về mọi mặt đời sống xã hội và công tác công an.
Trung tướng Lê Tấn Tới mong muốn báo chí Công an Nhân dân tiếp tục đổi mới sáng tạo trong thực hiện nhiệm vụ thông tin tuyên truyền, định hướng dư luận, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, góp phần xây dựng lực lượng Công an Nhân dân ngày càng lớn mạnh.
Đồng thời phát huy hiệu quả vai trò là cầu nối giữa Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội và các cơ quan của Quốc hội với cử tri và nhân dân cả nước.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc chúc mừng Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ trên mặt trận thông tin tuyên truyền.
Các tác phẩm báo chí Công an Nhân dân đã đóng góp tích cực trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, nhận diện cảnh báo những thủ đoạn mới của tội phạm, cùng với đó tuyên truyền các dự án luật, nhân rộng nhiều mô hình cách làm hay, gương người tốt việc tốt, góp phần lan tỏa hình ảnh đẹp của lực lượng công an và huy động sức mạnh của quần chúng nhân dân trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc khẳng định sẽ tiếp tục ủng hộ Cục Truyền thông Công an Nhân dân triển khai mạnh mẽ quá trình chuyển đổi số, xây dựng mô hình tòa soạn hội tụ, kịp thời đáp ứng các nhiệm vụ được giao, góp phần vào thắng lợi trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội của lực lượng Công an Nhân dân.

Để hiểu rõ hơn về vai trò của báo chí trong sự nghiệp tuyên truyền, đảm bảo an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân. Điều đáng nói là không những không lên án về hậu quả nguy hiểm nó đem lại. Ngày hôm đấy.

thứ trưởng nguyễn duy ngọc khẳng định sẽ tiếp tục ủng hộ cục truyền thông công an nhân truyền đổi số xây dựng mô hình tòa soạn hội tụ

Sáng nay 21 tháng 6, Cục Công nghiệp An ninh Bộ Công an tổ chức hội thảo khoa học giới thiệu sản phẩm công nghiệp an ninh trong kỷ nguyên số.
Trên cơ sở đó lắng nghe, tiếp nhận ý kiến của các nhà khoa học, nhà nghiên cứu, các đơn vị chức năng để hoàn thiện sản phẩm, sớm đưa vào triển khai, phục vụ hiệu quả công tác công an.
Các nhà khoa học, chuyên gia đánh giá cao tính ứng dụng, sự cần thiết của các giải pháp phần mềm tích hợp với các thiết bị phần cứng mang hàm lượng công nghệ cao, ứng dụng công nghệ AI, khóa bảo mật Sealock, tem chống làm giả công nghệ blockchain.
Đây là các sản phẩm nghiên cứu, phát triển công nghiệp an ninh lưỡng dụng, phục vụ yêu cầu cấp thiết trong công tác nghiệp vụ của lực lượng công an và nhu cầu dân sinh xã hội theo hướng tích hợp công nghệ cao.
Trong đó, ứng dụng phần mềm STM01 trong hệ thống camera giám sát, phát hiện xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông đã được Bộ Công an phê duyệt, triển khai có hiệu quả tại một số địa phương, đáp ứng yêu cầu xử lý và hiện đại hóa công tác tuần tra kiểm soát của lực lượng cảnh sát giao thông.
Trên cơ sở kết quả của hội thảo, Cục Công nghiệp An ninh, Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thanh Bình và Công ty Biển Bạc sẽ tiếp tục hoàn thiện các sản phẩm đáp ứng yêu cầu công tác công an trong tình hình mới.
Từng bước làm chủ khoa học kỹ thuật, công nghệ trong sản xuất vũ khí, phương tiện, trang thiết bị nghiệp vụ tiên tiến, hiện đại, phát triển công nghiệp an ninh theo hướng hiện đại, chủ động.
Thưa quý vị, dự án luật căn cước sửa đổi là một trong những dự án luật quan trọng được Quốc hội xem xét cho ý kiến tại kỳ họp thứ 5 này.
Việc mở rộng những đối tượng cấp trong dự thảo luật với những điểm mới được kỳ vọng là sẽ.
Tạo thuận lợi tối đa cho người dân khi thực hiện các giao dịch hành chính, phục vụ quản lý xã hội và hướng đến mục tiêu là bảo vệ nhân dân.
Xung quanh vấn đề này chúng tôi vừa có những tìm hiểu cụ thể, mời quý vị cùng theo dõi.
Sau hơn 7 năm thực hiện luật căn cước công dân, bên cạnh những ưu điểm cũng đã xuất hiện những vướng mắc.
Cần phải được sửa đổi bổ sung. Trong đó có những điểm mới về quy định việc sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Và hiện từ tấm thẻ này ngày càng có nhiều ứng dụng trong các hoạt động giao dịch hành chính dân sự.
Và như vậy, điều này đặt ra yêu cầu đó là mỗi người dân khi đủ điều kiện đều phải được cấp căn cước công dân.
Bộ Công an đang nỗ lực đẩy nhanh tiến độ cấp căn cước công dân.
Tuy nhiên, một số trường hợp đặc biệt hiện vẫn đang gặp khó.
Và với chủ trương không để ai bị bỏ lại phía sau.
Căn cước sửa đổi được kỳ vọng sẽ giải quyết được những bất cập này.
Không có giấy tờ tùy thân để xác minh, đồng nghĩa với việc chưa thể thu nhận hồ sơ làm căn cước gắn chip điện tử.
Đó là một vấn đề đang gặp vướng đối với nhiều trường hợp sinh sống tại Trung tâm Bảo trợ số 1 thành phố Hà Nội.
Em vào đây được 6 năm, em không có giấy tờ gì.
Em phải nhớ được địa chỉ để làm căn cước công dân sau này ra ngoài đi làm.
Không có giấy tờ gì cả, cho nên mình buồn, buồn hơn mọi người. Nếu mà tôi mà có được căn cước thì tốt quá.
Hơn 50 năm chung sống, thế nhưng vợ chồng ông Quang chưa làm giấy đăng ký kết hôn do vợ ông không có giấy tờ tùy thân.
Như vậy, ba người con của ông cũng không thể làm được giấy khai sinh và không thể tới trường.
Không có hộ khẩu, cuộc sống gia đình ông cứ kéo dài như vậy, nay đây, mai đó.
Nếu mà nói mong muốn thì ai sống ở trên đời thì cũng mong muốn, bởi vì mình là người công dân mà.
Muốn sao cũng phải có đầy đủ, dù sống một ngày cũng phải có cái giấy cái tờ.
Theo thống kê chưa đầy đủ, hiện cả nước vẫn còn có tới hàng triệu người không có giấy tờ tùy thân, không có căn cước, hộ khẩu.
Điều này đặt ra những khó khăn trong công tác quản lý đối với các trường hợp thuộc nhóm người yếu thế trong xã.

Một trong những mục tiêu quan trọng được Bộ Công an đưa ra khi xây dựng dự án luật căn cước là bảo vệ người dân, cụ thể hóa chủ trương không để ai bị bỏ lại phía sau.
Bởi việc hoàn thiện cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư là công cụ dễ dàng trong quản lý, truy cập thông tin, đặc biệt với những người yếu thế.
Người ta chả có giấy tờ gì cả, người ta chả có căn cước, chả có hộ khẩu, chả có ai quản lý.
Vùng sâu vùng xa là tất nhiên rồi.
Ngay trong Hà Nội thôi, ngay thành phố Hồ Chí Minh thôi.
Ngay thành phố sôi động này thôi.
Cũng hàng trăm nghìn rồi.
Nếu chúng ta không đưa vào trong xã hội giúp tạo điều kiện cho người ta.
Mà vùng nào cũng có những cái hoàn cảnh như vậy.
Hiến pháp bảo vệ thì phải bảo vệ mọi người dân.
Mọi người dân có quyền cư trú bất cứ đâu trên lãnh thổ Việt Nam này.
Thưa quý vị, hiện để hỗ trợ những trường hợp đặc biệt này có thể được cấp căn cước công dân gắn chip.
Bộ Công an chỉ đạo công an các đơn vị địa phương phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành.
Như tư pháp, lao động thương binh và xã hội nhằm có giải pháp kịp thời tháo gỡ.
Trên cơ sở đó đẩy nhanh tiến độ phủ kín cấp căn cước công dân gắn chip.
Cho toàn bộ 100% người đủ điều kiện trên địa bàn trước ngày 30 tháng 7.
Bên cạnh đó, nhiều quy định nội dung mới trong dự thảo luật căn cước sửa đổi.
Hiện cũng đang nhận được nhiều sự đồng thuận từ các ý kiến đóng góp.
Trong đó, việc cấp căn cước công dân cho người dưới 14 tuổi được các đại biểu đánh giá cao.
Xuất phát từ thực tế có nhu cầu và vì lợi ích mang lại.
Chính là làm giảm giấy tờ cho công dân.
Theo dự thảo luật được đưa ra, việc cấp thẻ căn cước cho người dưới 14 tuổi thực hiện theo nhu cầu.
Nhiều đại biểu cho rằng quy định này sẽ giúp cho trẻ em thuận tiện hơn trong nhiều lĩnh vực.
Như khám bệnh, giáo dục, du lịch, tránh việc phải mang theo người nhiều loại giấy tờ. Cái giấy khai sinh nó chưa đảm bảo cái tính xác thực giữa người và một cái người nào đó và cái giấy đó. Vì nó.
Không có nhận diện, không có ảnh, không có sinh trắc gì cả.
Nó rất là kích thích.
Cái căn cước công dân này có thể là thay thế được những cái việc đó.
Rất nhiều cháu ở cái độ tuổi dưới 14 này có cái nhu cầu đi khám chữa bệnh ở nước ngoài.
Rồi là thậm chí là đi học hoặc là theo gia đình đi sang nước ngoài.
Thế nhưng mà nếu mà không có một cái giấy chứng nhận căn cước này thì cũng có thể là cũng khó khăn nhất định.
Trong cái làm cái thủ tục liên quan đến xuất cảnh.
Thứ hai là dự thảo quy định là cấp ở đây là cấp theo nhu cầu của gia đình của các cháu thôi.
Chứ không phải là cứ dưới 14 tuổi là cấp.
Chẳng hạn đơn giản như ở trong nước ta đi máy bay thôi.
Các cháu mang giấy khai sinh ra thì bây giờ cán bộ kiểm soát an ninh hoặc những người cơ quan có thẩm quyền.
Rất khó có thể chứng minh rằng cháu Nguyễn Văn A này kèm theo giấy khai sinh đó có phải nó là một không.
Các cái hoạt động của các cháu dưới 14 tuổi cũng rất là đa dạng.
Chẳng hạn như có thể có nhu cầu về mở tài khoản.
Hoạt động vừa du lịch và vừa học tập cũng đặt ra một cái nhu cầu rằng.
Cần có một cái thông tin cá nhân cho các cháu nó đầy đủ hơn.
Nhiều ý kiến đại biểu cũng cho rằng cấp thẻ căn cước cho người dưới 14 tuổi.
Đảm bảo quyền, lợi ích chính đáng của nhóm trẻ em ở độ tuổi này.
Theo Bộ Công an, quy định này sẽ góp phần phát huy được giá trị của việc khai thác.
Sử dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cơ sở dữ liệu căn cước công dân.
Và tiện ích của thẻ căn cước công dân định danh điện tử.
Nó được quyền cấp hộ chiếu rồi, đấy là giấy tờ pháp lý.
Vì nó phải đi nước ngoài.
Đi bố mẹ thế giới người ta không chấp nhận những giấy tờ khác.
Thì với cái căn cước này nó cũng đủ cái quyền để nó có một cái căn cước.
Thế thì bắt là phải mang giấy khai sinh đi, vì là cái giấy tờ duy nhất của nó hiện nay có là cái đó.
Thì rất nhanh xảy ra rất nhiều những cái tình trạng đã dở khóc dở cười rồi.
Làm phải giả cái giấy là khai mất, giấy khai sinh để cháu được lên máy bay.
Thế rồi là mượn giấy của người này mang tên người.
Kia, một cái dùng nó hơi tùy tiện.
Việc mở rộng đối tượng được cấp căn cước công dân đối với người dưới 14 tuổi là một điểm mới quan trọng.
Trình tự, thủ tục cấp có tính khả thi khi việc cấp thẻ căn cước công dân lần đầu cho người dưới 14 tuổi là miễn phí.
Khi công dân thực hiện cấp đổi, cấp lại thẻ căn cước công dân thì mới phải nộp phí theo quy định, không tốn thêm chi phí cho nhà nước.
Liên quan đến quy định về việc cấp thẻ căn cước công dân cho cả công dân dưới 14 tuổi.
Hiện nhiều nước trên thế giới như là Argentina, Bỉ, Đức hay là Malaysia cũng đang thực hiện quy định này.
Bên cạnh đó, việc cấp căn cước công dân cho người dưới 14 tuổi cũng đem lại các tiện ích.
Việc xác thực thông tin cá nhân, thực hiện công tác thống kê, phân tích, dự báo, thiết lập bản đồ số dân cư.
Giảm chi phí trong thực hiện công tác chuyển đổi số.
Đây cũng là mục tiêu hướng đến trong việc xây dựng luật căn cước.
Nhằm tạo bước đột phá lớn, đẩy nhanh tiến trình xây dựng chính phủ số, xã hội số.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay cũng xin được tạm dừng.
Thưa quý vị, nối tiếp thành công của đề án xây dựng gần 1.700 ngôi nhà cho người nghèo khó khăn.
Về nhà ở tại hai huyện Mường Tè và Phong Thổ.
Công an thành phố Lai Châu vừa hỗ trợ gia đình hai vợ chồng người Mông trên 100 tuổi.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn xây dựng ngôi nhà mới.
Việc làm nhân văn này tiếp tục được lan tỏa rộng rãi.
Và đã được Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận và hỗ trợ đối với trường hợp đặc biệt này.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Lai Châu.
Hôm nay, hai vợ chồng cụ Súa được nhận tivi và chiếc giường ngủ.
Đây là món quà nhỏ của Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Ủy quyền cho Giám đốc Công an tỉnh Lai Châu trao tặng hai cụ.
Cụ ông là Giàng A Súa, 102 tuổi và cụ bà là Má Thị Tùng, 101 tuổi.
Nhà nghèo lắm, không có con, hai vợ chồng sống trong cái nhà cũ.
Mỗi khi trời mưa, nhà bị dột khổ lắm, không có tiền xây nhà.
Đây là nơi hai cụ cao niên này từng sống.
Ngôi lán lụp sụp được dựng tạm trên đất của nhà văn hóa bản.
Hai ông bà là một trong những cái trường hợp mà có hoàn cảnh đặc biệt rất là khó khăn trên địa bàn xã.
Và cũng có thể khẳng định rằng là hai ông bà là có trường hợp là hoàn cảnh là đặc biệt nhất.
Vì là hai ông bà đều trên 100 tuổi hết rồi nhưng mà không có con cái, không có người nuôi dưỡng.
Thế nên là hai ông bà là.
Hiện nay là cuộc sống của ông bà là sống vào nhờ xuống chợ để ve chai.
Còn đây là ngôi nhà mới được dựng lên cách đây vài ngày.
Thành quả sau 7 ngày khởi công xây dựng, nguồn kinh phí được cán bộ chiến sĩ công an thành phố đóng góp.
Từ ngày lương và huy động xã hội hóa được gần 70 triệu đồng.
Chúng tôi đã triển khai và huy động cán bộ chiến sĩ, nhất là lực lượng đoàn viên trẻ tuổi.
Lên giúp đỡ san gạt nền cùng với lại nhân dân bản xây dựng ngôi nhà khang trang.
Cùng với lại các cái thợ cơ khí để lắp ghép ngôi nhà.
Chúng tôi cũng cố gắng là phấn đấu là giúp đỡ được nhiều hơn để cho nhiều gia đình có được cái mái ấm.
Và cũng góp phần xóa đói giảm nghèo và góp phần xây dựng nông thôn mới ở trên địa bàn thành phố Lai Châu.
Ngôi nhà hoàn thiện được trang bị cờ tổ quốc.
Ảnh Bác Hồ, TV, giường đệm, điện nước và vật dụng cần thiết phục vụ cuộc sống.
Sống một cuộc đời cơ cực, ở tuổi xưa nay hiếm, ông bà mới có mái ấm riêng của mình.
Nghĩa cử cao đẹp vì người nghèo, với mục tiêu không ai bị bỏ lại phía sau.
Càng tô đậm thêm hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân vì nhân dân phục vụ.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hai bị cáo gồm Huỳnh Tuấn Duy về tội giết người.
Và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, Nguyễn Thanh Tùng về tội giết người.
Theo cáo trạng, vào ngày 2 tháng 8 năm 2022, sau khi tổ chức tiệc sinh nhật của Duy tại nhà.
Nhóm bạn của Duy tiếp tục rủ nhau đến quán bia Club 139 trên đường Trần Đại Nghĩa thuộc phường 4 thành phố Vĩnh Long để uống rượu tiếp.
Tại đây nhóm bạn của Duy xảy ra đánh nhau với nhóm người.
Tên Nguyễn Ngọc Phát làm bạn của Duy bị thương.
Tức giận, Duy nhờ Tùng trở về nhà lấy khẩu súng loại rulo đã mua trước đó, đi tìm nhóm của Nguyễn Ngọc Phát trả thù.
Duy đã dùng súng bắn vào nhóm thanh niên kia khiến hai người bị thương.
Sau đó Tùng và Duy bỏ trốn, đến ngày 3 tháng 8 năm 2022 thì ra đầu thú tại công an thành phố Vĩnh Long.
Tại phiên tòa, hai bị cáo đã thành khẩn khai báo toàn bộ hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Huỳnh Tuấn Duy 22 năm tù, bị cáo Nguyễn Thanh Tùng 12 năm tù.
Lại có thêm một vụ cháy nhà dân xảy ra vào rạng sáng ngày 20 tháng 6 tại địa bàn quận Hà Đông, Hà Nội.
Trong vụ cháy này, chỉ sau ít phút, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hà Đông đã có mặt tại hiện trường.
Kịp thời triển khai đồng bộ các phương án tiếp cận, hướng dẫn và cứu được 5 người trên mái xuống tầng 1 an toàn.
Cùng lúc thì mũi giáp công triển khai đội hình 2 dập tắt đám cháy chỉ sau ít phút.
Vụ cháy đã không gây thiệt hại về người và cũng đã hạn chế thấp nhất thiệt hại về tài sản.
Hiện trường vụ cháy xảy ra vào khoảng 4 giờ sáng ngày 20 tháng 6.
Ngay khi phát hiện có khói tràn lên phòng ngủ, anh Bùi Hoàng Điệp đã xác định cháy xảy ra ở tầng 1.
Vì thế anh đã gọi các thành viên khác trong gia đình bình tĩnh tìm cách lên điểm cao nhất của ngôi nhà.
Để tạm tránh sự nguy hiểm của ngọn lửa.
Cũng như chờ lực lượng cảnh sát cứu hộ.
Khoảng 3 rưỡi sáng ngày 20 thì trong lúc tôi đang ngủ thì tới tầng 3 thì tôi có ngửi thấy mùi khét.
Tôi bật dậy bật điện, thấy trong phòng có khói.
Tôi mở cửa ra thì thấy khói đang bốc ở trong nhà.
Tôi vào trong nhà tôi sẽ tắt hết các nguồn điện ở trong nhà đi và tôi chạy đi tầng cao nhất.
Sau đó thì tôi hô hoán mọi người trong nhà để chạy lên tầng cao nhất để thoát.
Nhận được tin báo, chỉ sau ít phút, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an quận Hà Đông.
Cùng công an phường Văn Quán đã kịp thời có mặt tại hiện trường.
Triển khai đồng bộ các phương án tiếp cận, hướng dẫn và đưa 5 người trên mái nhà thoát ra ngoài an toàn.
Đồng thời, chỉ sau chưa đầy 5 phút, ngọn lửa được dập tắt hoàn toàn.
Phải đánh giá đây là một tình huống cháy mà người dân đã trang bị cho mình một cơ sở.
Một cơ bản những cái kiến thức về thoát nạn trong phòng cháy chữa cháy.
Thực tế thì hiện nay thì lực lượng công an thành phố cũng như là lực lượng công an quận Hà Đông đã triển khai.
Từ cấp quận cho đến phường về công tác tuyên truyền, phổ biến các kỹ năng thoát nạn qua tờ rơi.
Và tuyên truyền tại các tổ dân phố vào buổi tối.
Nên là người dân cũng đã được tiếp xúc và tiếp cận.
Cũng như là tự trang bị cho mình các kiến thức về thoát nạn trong phòng cháy chữa cháy.
Toàn bộ các thành viên trong gia đình vụ cháy xảy ra tại Hà Đông đều đã được cứu thoát ra ngoài an toàn.
Một trong những yếu tố quan trọng đó là các thành viên đều được.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Hà Đông hướng dẫn các cách thoát nạn khi xảy ra sự cố cháy nổ tại hộ gia đình.
Từ những kiến thức về kỹ năng thoát nạn đã được cảnh sát phòng cháy chữa cháy hướng dẫn trong các buổi tập huấn.
Thành viên trong gia đình đã bình tĩnh, không hoảng loạn, dùng khăn ướt che mặt để tìm đến vị trí an toàn trong ngôi nhà.
Ngoài ra, sự có mặt kịp thời, triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đã giải cứu an toàn các thành viên và ngọn lửa cũng nhanh chóng được khống chế.
Bản thân tôi cũng như mọi người trong gia đình thì đã được các anh công an ở trong phường đến để tuyên truyền phòng cháy chữa cháy.
Và hướng dẫn thoát nạn khi trong nhà có chữa cháy.
Chúng tôi xin cảm ơn các đồng chí phòng cháy chữa cháy và các anh công an phường đã đến hỗ trợ chúng tôi giải phong tội.
Có lực lượng chức năng đến thì kịp thời, thì không xảy ra là thiệt hại về.
Người và của dân chúng tôi coi cũng ra xem, coi như cũng đánh giá là tinh thần là các anh là có trách nhiệm.
Với các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy, những kiến thức về kỹ năng thoát nạn trong các buổi tuyên truyền.
Hướng dẫn người dân đã được họ áp dụng vào thực tế.
Đây chính là niềm vui, nguồn động lực để các anh tiếp tục thực hiện nhiệm vụ trên mặt trận đầy khó khăn và thách thức này.